Thưa quý vị, liên quan tới vụ tai nạn giữa xe container đâm xe Innova đi lùi trên cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Sáng hôm nay, bên hành lang kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đã thông tin thêm về tiến trình xét xử vụ án này.
Liên quan đến vụ án này, sau khi nhận được đơn đề nghị giám đốc thẩm của gia đình tài xế container Lê Ngọc Hoàng.
Ngày 12 tháng 11, Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức cuộc họp để tham vấn ý kiến chuyên môn cơ quan điều tra.
Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các thẩm phán của Tòa án Nhân dân tối cao.
Các chuyên gia kỹ thuật giao thông, Viện Kỹ thuật Hình sự, cơ quan khám nghiệm hiện trường.

Đã xét xử phúc thẩm vụ án tai nạn đường cao tốc Hà Nội Thái Nguyên khiến 4 người chết.
Theo đó, tòa tuyên phạt bị cáo Lê Ngọc Hoàng, tài xế container 6 năm tù giam.
Bị cáo Ngô Văn Sơn, tài xế xe Innova chạy lùi trên cao tốc, bị 9 năm tù.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm 92 bị cáo trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ qua mạng đã bước sang ngày làm việc thứ hai.
Sáng ngày hôm nay, phiên tòa tiếp tục ở phần công bố bản cáo trạng dài 235 trang của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Bản cáo trạng truy tố 92 bị cáo trong vụ án về các tội danh sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đầu giờ chiều qua, đại diện Viện Kiểm sát đã bắt đầu công bố báo cáo.
Tuy nhiên, do cáo trạng dài đến 235 trang.
Nên phần đọc cáo trạng kéo dài sang buổi chiều hôm nay.
Để đảm bảo sức khỏe cho các bị cáo.
Hội đồng xét xử đã cho phép các bị cáo được ngồi khi nghe đại diện viện kiểm sát đọc báo trạng.
Như vậy, việc hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi những bị cáo đầu tiên như Nguyễn Văn Dương.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Đầu tư Phát triển An ninh Công nghệ cao Phan Xào Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần VTC Truyền thông trực tuyến VTC Online.
Nguyên Tổng cục trưởng Tổng cục Cảnh sát Phan Văn Vĩnh.
Và nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Nguyễn Thanh Hóa.
Đã phải diễn ra trong nửa cuối phiên tòa chiều ngày 13 tháng.
Do có tới 92 bị cáo và 80 người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan được triệu tập đến tòa.
Một con số kỷ lục. Thời gian xét xử kéo dài trong nhiều ngày.
Hội đồng xét xử cũng chấp thuận với đề nghị các luật sư không nhất thiết phải có mặt tại tòa.
Khi hội đồng xét xử chưa xét hỏi thân chủ của luật sư.
Cũng như chưa xét hỏi các bị cáo, người có quyền lợi liên quan thuộc các nhóm tội danh khác nhau.
Trong ngày hôm nay, hơn 30 luật sư tham dự phiên tòa cũng được hội đồng xét xử cung cấp kế hoạch xét hỏi.
Đối với các bị cáo, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan để các luật sư có thể chủ động công việc.
Ngày mai ngày 14 tháng 11, phiên tòa tiếp tục ở phần thẩm vấn.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ đối tượng Phùng Văn Giáp, sinh năm 1900.
Chú xã Cốc Đán, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Cạn, là nghi phạm của vụ án giết người và cướp tài sản.
Xảy ra tại thị trấn Tà Lùng, huyện Phục Hòa vào ngày 27 tháng 10 vừa qua.
Trước đó cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng nhận được tin báo.
Về việc phát hiện bà Mông Thị Nùng, sinh năm 1941, chết tại nhà riêng ở xóm Phia Khoang.
Thị trấn Tà Lùng, huyện Phục Hòa, tỉnh Cao Bằng có dấu hiệu án mạng.
Khẩn trương tiến hành điều tra, cơ quan công an đã xác định được nghi phạm số 1.
Gây ra vụ án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Với sự nỗ lực và quyết tâm cao, lực lượng công an đã bắt giữ được nghi phạm Phùng Văn Giáp.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại khu vực xóm Khuổi Ngoạ, xã Bằng Vân, huyện Ngân Sơn, Bắc Cạn.
Tại cơ quan điều tra, Phùng Văn Giáp khai nhận do bị bà Mông Thị Nùng.
Chủ nhà trọ chửi mắng về việc chưa trả tiền ở trọ, cộng với việc đã uống rượu.
Bị kích động nên Phùng Văn Giáp đã dùng thanh củi tấn công bà Nùng.
Sau đó thấy túi tiền của bà Nùng ở quanh bụng lộ ra, Giáp đã lấy túi tiền của bà Nùng và bỏ trốn.
Cuối tuần này, đội tuyển bóng đá Việt Nam bước vào trận đấu tiếp theo gặp đội tuyển Malaysia.
Đây cũng là cơ hội để các phe vé chợ đen hoạt động với nhiều chiêu trò và giá vé.
Đến thời điểm hiện nay đã được đẩy lên gấp nhiều lần so với giá vé theo mệnh giá gốc.
Lực lượng công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã vào cuộc xử lý quyết liệt.
Vấn nạn này, nhiều đối tượng phe vé đã bị mời về trụ sở làm việc, nhưng do lợi nhuận từ hoạt động này khá cao.
Nên tình trạng phe vé tại sân vận động Mỹ Đình vẫn diễn biến phức tạp.
Trong vai người hâm mộ có nhu cầu mua vé trận Việt Nam Malaysia, chúng tôi vừa đi chậm chậm xe.
Ngay lập tức đã có các đối tượng lao đến mời chào, ngã giá.
Bên ngoài sân vận động Mỹ Đình, những ngày này hàng chục phe vé hoạt động hết công suất.
Với đủ mọi thành phần lứa tuổi. Vé được cất giấu tinh vi và chỉ khi gặp con mồi mới tiếp cận.
Chào mời và đưa ra mức giá.
Ngay từ ngày ban tổ chức mở bán vé, công an quận Nam Từ Liêm đã mật phục.
Bắt nhiều đối tượng phe vé đang có hành vi chào mời ngã giá.
theo giá chợ đen ngay bên ngoài sân vận động Mỹ Đình.
Đây là đối tượng Nguyễn Mạnh Thắng, mạo danh nhân viên kinh doanh thuộc Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Để bán vé theo giá chợ đen cho người hâm mộ. Ai có nhu cầu mua vé.
Liên hệ với Thắng theo số điện thoại in trên cát.
Thắng sẽ cung cấp tận nơi.
Tùy vào từng vị trí, từng cặp vé.
Thì có những cặp vé thì chúng tôi được khoảng 100-200 nghìn.
Cũng có một cặp vé đẹp thì chúng tôi sẽ được nhiều hơn.
Và con số nó không có gì là cố định và cụ thể.
Những chiếc vé như thế này đang trở nên khan hiếm khi người hâm mộ xếp hàng mua tại sân vận động Mỹ Đình.
Tuy nhiên, nếu bạn chấp nhận bỏ ra giá tiền để mua với giá chợ đen.
Thì số lượng bao nhiêu cũng được đáp ứng.
Từ nay đến ngày diễn ra trận đấu chính thức.
Công an quận Nam Từ Liêm đã tổ chức triển khai hàng trăm cán bộ chiến sĩ vào cuộc.
Làm nhiệm vụ quản lý tình hình an ninh trật tự.
Chống trộm cắp, móc túi, chống cháy nổ, đảm bảo an toàn giao thông.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp nghiệp vụ xử lý nghiêm những đối tượng.
Có hành vi cò vé, phe vé bất chính để kiếm lời.
Thưa quý vị, rạng sáng ngày hôm nay.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở chế biến gỗ.
Thuộc ấp Bình Phong, xã Thái Bình, huyện Châu Thành, Tây Ninh.
Do chị Trần Thị Kim Dung, chú Tây Ninh làm chủ.
Theo điều tra ban đầu, đám cháy bất ngờ bùng phát dữ dội.
Tại khu vực nhà xưởng rộng hơn 600 m hai của cơ sở chế biến gỗ.
Thấy vậy anh Trần Nhật Nam, anh ruột chị Dung, đã hô hoán cho gia đình biết.
Và dùng máy bơm dập lửa nhưng bất thành.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Tây Ninh đã điều động 47 cán bộ.
Chiến sĩ cùng 7 xe chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường chữa cháy.
Lúc này nhà xưởng cháy dữ dội và đã sụp đổ hoàn toàn.
Lực lượng chữa cháy phải chia làm nhiều mũi tiếp cận để dập lửa.
Sau gần 5 tiếng đồng hồ, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Và không cháy lan sang khu vực các nhà xung quanh.
Vụ cháy đã thiêu rụi nhà xưởng cùng các thiết bị máy móc.
Nguyên vật liệu, gỗ thành phẩm, một xe nâng, một xe máy.
Rất may không có thiệt hại về người.
Theo nhận định ban đầu, có thể nguyên nhân cháy là do sự cố điện.
khoảng sáu giờ bốn mươi năm phút sáng ngày hôm nay ngày mười ba tháng mười một
Tại khu vực nút giao cầu vượt Dầu Giây trên quốc lộ 1A.
Thuộc phận ấp Lập Thành, xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa một xe khách và 5 xe mô tô.
Khiến 5 người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
theo thông tin ban đầu vào thời gian trên xe khách mang biển số năm mươi một b hai triệu chín trăm sáu mươi chín nghìn năm trăm tám mươi sáu
Chưa rõ người điều khiển lưu thông trên quốc lộ 1A.
theo hướng từ tỉnh Bình Thuận đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ tông vào 5 xe mô tô đang dừng chờ đèn tín hiệu giao thông.
Tại hiện trường, 5 xe mô tô bị hư hỏng nặng.
Trong đó có 3 xe bị biến dạng do bị cuốn vào gầm ô tô khách.
Vụ tai nạn đã khiến 5 người đi trên 5 xe mô tô bị thương.
Và đã nhanh chóng được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, công an huyện Thống Nhất phối hợp với lực lượng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Có mặt điều tra nguyên nhân và phân luồng giao thông khu vực trên.
Do vụ tai nạn xảy ra vào lúc cao điểm, người dân đi làm buổi sáng.
Nên lượng phương tiện qua khu vực trên rất đông.
Buộc lực lượng cảnh sát giao thông phải phân luồng xe trên quốc lộ 1A.
Hướng Bắc Nam đi vào khu trung tâm hành chính huyện Thống Nhất.
Sau đó vòng ra quốc lộ 20 để tiếp tục hành trình đi thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, việc lưu thông qua khu vực trên đã trở lại bình thường.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được công an huyện Thống Nhất tiếp tục điều tra làm rõ. Kim Thảo rất vui được gặp lại quý vị trong bản tin.
Về hiệu quả rõ nét khi xử lý nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế, dự án âm nhạc cộng đồng thể loại ký sự Mặt trời vẫn tới ngày mai sẽ là những thông tin chính.
Như thường lệ, trước tiên mời quý vị theo dõi những thông tin vừa được cập nhật.
Kính thưa quý vị, xử lý nồng độ cồn theo kinh nghiệm quốc tế thì thủ tục nhanh gọn.
Số lượng phương tiện tăng gấp nhiều lần so với hình thức kiểm tra nồng độ cồn thông thường.
Đã giúp lực lượng chức năng kiểm soát vi phạm về an toàn giao thông tốt hơn.
Từ đó nâng cao nhận thức của người điều khiển phương tiện.
Và tiến tới kéo giảm các vụ tai nạn liên quan đến rượu bia.
Tại chốt kiểm tra liên ngành giao lộ Điện Biên Phủ và huyện Thanh Quan, quận 3, tp hcm.
Trong khoảng 1 giờ đồng hồ, hàng chục phương tiện ô tô nghi vấn.
Đã bị lực lượng chức năng đưa vào đo nồng độ cồn.
Chỉ trong vài giây, ai vi phạm sẽ bị lập biên bản xử lý.
Coi như là gặp rất nhiều khó khăn. Các người tham gia giao thông mà khi mà xử lý tới nồng độ cồn là đa phần là có hành vi chống đối, bất hợp tác, có lời lẽ là thiếu văn hóa, có hành vi xúc phạm đến lực lượng cảnh sát giao thông. Nhưng mà cảnh sát giao thông thì phối hợp với lại công an phường.
Rồi cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự cương quyết xử lý.
Và những trường hợp nào chống đối, không chấp hành thì có camera ghi lại hết.
Để những trường hợp đó làm cơ sở cho vấn đề xử phạt sau này.
Đa số các trường hợp vi phạm đều nhận thức được.
Việc sử dụng rượu bia khi lái xe là vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, mức xử phạt lên tới gần 20 triệu đồng một trường hợp.
Đã khiến người điều khiển ô tô không dám vi phạm.
Khi những người uống bia uống rượu tham gia giao thông như này là sai.
Và bản thân tôi cũng say rồi.
Tôi chấp hành đóng phạt đúng quy định.
Mình thấy cũng tốt thôi.
Cũng nên kiểm tra để có những bác tài nào mà có hơi sa đọa thì sẽ bị kỷ luật.
Mình rất là chấp hành luật lệ giao thông là khi mà tham gia giao thông.
Mình không bao giờ có nồng độ cồn, không uống tí bia rượu nào trên xe.
Từ đầu năm 2018 đến nay, đội cảnh sát giao thông Bàn Cờ đã xử lý tổng 987 trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn với cả phương tiện mô tô và ô tô.
Trong đó có 23 trường hợp ô tô vi phạm buộc phải tạm giữ phương tiện.
Và 936 trường hợp người điều khiển mô tô vi phạm.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, trong tháng 10, tỷ lệ chậm chuyến tăng 0,5%.
So với cùng kỳ năm hai nghìn.
Trong tháng 10, các hãng hàng không Vietnam Airlines, Vietjet Air, Jetstar Pacific và Vasco.
Đã khai thác 22.896 chuyến bay, trong đó số chuyến bay chậm chuyến là hai.
Chiếm tỷ lệ 11%, tăng 0,5 điểm phần trăm so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó Vietjet dẫn đầu tỷ lệ chậm chuyến là 1.355 chuyến, chiếm 14,4% số chuyến khai thác.
Tăng 3% so với cùng kỳ năm 2017.
Vietnam Airlines đứng thứ hai có 804 chuyến bị chậm.
chiếm tỉ lệ một năm so với khung kỳ năm hai nghìn mười bảy
Số chuyến khai thác, giảm 1,6% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, có rất nhiều lý do khiến tình trạng chậm chuyến diễn ra.
Song chủ yếu do máy bay về muộn và do các hãng hàng không.
Trong tháng 10, lý do máy bay về muộn gây nên 57% số chuyến chậm.
Lý do các hãng hàng không chiếm 23%, các nguyên nhân khác có thể kể ra là.
Quản lý điều hành bay, trang thiết bị và dịch vụ tại sân bay, thời tiết.
Nhằm tăng cường đẩy mạnh thực hiện chương trình hành động về cắt giảm chi phí.
Cho doanh nghiệp cũng như là nâng cao tính cạnh tranh và cải thiện môi trường kinh doanh.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 139 trên NQCP.
Đáng chú ý, trong nghị quyết 139 nqcp nhằm tránh tình trạng tham nhũng và nhũng nhiễu doanh nghiệp.
Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương tăng cường thanh tra kiểm tra công vụ.
Kịp thời chấn chỉnh và xử lý nghiêm những đơn vị cá nhân có hành vi nhũng nhiễu.
Phiền hà, tạo gánh nặng cho doanh nghiệp, xây dựng quy tắc đạo đức công vụ.
Của cán bộ công chức khi phục vụ công dân doanh nghiệp.
Đặc biệt, Thanh tra Chính phủ xây dựng cơ chế bảo vệ, hỗ trợ đặc biệt đối với doanh nghiệp.
Tố cáo hành vi nhũng nhiễu trong thời gian xử lý vụ việc và 2 năm sau khi doanh nghiệp tố cáo.
Để ngăn ngừa các hành vi trù dập doanh nghiệp.
Trực tiếp thanh tra kết luận các tiêu cực nhũng nhiễu, xử lý đúng quy định pháp luật.
Các vụ việc tiêu cực tham nhũng.
Ngoài ra, để tạo cơ sở cắt giảm chi phí giao dịch giữa các cơ quan nhà nước và doanh nghiệp.
Chính phủ yêu cầu Văn phòng Chính phủ đẩy nhanh việc thiết lập cổng dịch vụ công quốc gia.
Âm thanh từ những viên gạch của người thợ hồ hay là tiếng quét chổi của người lao công.
Và cả tiếng vá xe hay là tiếng rèn búa, những âm thanh bình dị ấy được nhạc sĩ Bảo Lan và Dung Trần.
Thể hiện thành những giai điệu mới lạ nhưng khá mộc mạc trong dự án Mặt trời vẫn tới mỗi ngày.
Và đây là dự án âm nhạc cộng đồng thể loại ký sự vừa ra mắt khán giả với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ Việt.
Và nhân vật nổi bật nhất là những người dân Sài Gòn rất đời thường.
Trong phần tiếp theo, Bộ trưởng Bộ Công an báo cáo trước Quốc hội về công tác phòng chống tội phạm năm 2018.
Mỹ và Nhật nhất trí thúc đẩy hợp tác về thương mại và phi hạt nhân.
Hóa Triều Tiên.
Cháy rừng ở California, Mỹ làm ít nhất 42 người thiệt mạng.
Tiếp tục với các thông tin thời sự chính trị quan trọng khác.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã báo cáo trước Quốc hội về tình hình kết quả công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật năm 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực và trong nước.
Có những diễn biến mới, đặt ra nhiều khó khăn, thách thức lớn.
Song chính phủ đã bám sát chỉ đạo của Trung ương Đảng và các nghị quyết của Quốc hội.
Để chỉ đạo các cấp các ngành triển khai thực hiện quyết liệt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật đạt nhiều kết quả tích cực.
Theo đó, trong năm 2017, lực lượng công an nhân dân đã triển khai nhiều biện pháp.
Nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Đấu tranh làm giảm 2,72% số vụ phạm pháp hình sự, giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố đạt 87,2%, triệt phá 3.580 băng nhóm tội phạm hình sự các loại.
Đấu tranh với tội phạm ma túy đạt nhiều kết quả nổi bật, đã đánh đúng, đánh trúng.
Nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy lớn xuyên quốc gia.
Tuy nhiên, mặc dù đã có nhiều cố gắng, nhưng tình hình tội phạm vi phạm pháp luật vẫn diễn biến phức tạp. Tội phạm và vi phạm pháp luật về kinh tế tham nhũng vẫn diễn biến phức tạp, nhất là tham nhũng vặt trong khu vực hành chính, dịch vụ công. Qua các vụ án.
Cho thấy các đối tượng triệt để lợi dụng những sơ hở trong cơ chế chính sách để thông đồng tạo ra các nhóm lợi ích nhằm thâu tóm đất công, cho vay sai nguyên tắc, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng. Đáng lưu ý là các tổ chức phản động, lưu vong tiếp tục tăng cường hoạt động chống phá Đảng, Nhà nước.
Với nhiều phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, thâm độc, đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Xuyên tạc tạo ra sự hoài nghi, gây ra tâm trạng bức xúc trong một bộ phận quần chúng nhân dân.
Từ đó kích động, tập trung đông người, gây rối, leo thang các hoạt động bạo lực, khủng bố phá hoại.
Về giải pháp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian tới, Bộ Công an và lực lượng Công an Nhân dân.
Sẽ thực hiện nhóm 7 giải pháp đồng bộ nhằm nâng cao chất lượng công tác điều tra xử lý tội phạm.
Nâng cao tỷ lệ giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm, xây dựng đề xuất Quốc hội sửa đổi bổ sung.
Ban hành văn bản pháp luật, tạo hành lang pháp lý cần thiết cho công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, tập trung đấu tranh có hiệu quả với tội phạm có tổ chức.
Nhất là liên quan đến tín dụng đen, núp bóng doanh nghiệp, tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án.
Tội phạm xâm hại trẻ em, tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, tội phạm kinh tế tham nhũng buôn lậu.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm về ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Bộ Công an sẽ tăng cường các nguồn lực cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật, thực hiện nghiêm túc chủ trương tinh gọn bộ máy tổ chức theo nghị quyết của Bộ Chính trị.
Đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát hoạt động điều tra, công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao năng lực đạo đức nghề nghiệp, ý thức trách nhiệm và các kỹ năng công vụ cho lực lượng thực thi pháp luật.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính, chấn chỉnh xử lý nghiêm các hành vi nhũng nhiễu, tiêu cực, tham nhũng của cán bộ công chức, viên chức. Cơ chế chính sách có liên quan đến công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, tạo hành lang pháp lý cần thiết cho công tác này.
Cũng trong sáng nay, đoàn kiểm tra của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Đắk Nông.
Trong năm 2018, Công an tỉnh Đắk Nông đã chủ động triển khai có hiệu quả các mặt công tác.
Các phương án kế hoạch giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Chú trọng công tác nghiệp vụ cơ bản, công tác phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Xây dựng các mô hình điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
So với cùng kỳ năm 2017, số vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn giảm 2,1.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 88%, tăng 0,5%. Riêng trọng án đạt tỷ lệ 100%.
Trong đó khám phá nhanh các vụ án có tính chất phức tạp, dư luận xã hội, báo chí quan tâm.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả mà Công an tỉnh Đắk Nông đạt được thời gian qua.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Công an tỉnh Đắk Nông.
Cần tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương các cấp.
Chủ động nắm chắc tình hình, làm tốt công tác phòng ngừa, triển khai có hiệu quả các mặt công tác công an.
Chủ động phối hợp với các cơ quan ban ngành và lực lượng vũ trang đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chú trọng làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cục Đào tạo Bộ Công an ngày hôm nay phối hợp với Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề.
Đánh giá thực trạng và giải pháp nâng cao chất lượng dạy và học tiếng Anh trong các trường Công an Nhân dân.
Hội thảo có sự góp mặt của các chuyên gia cấp cao đến từ các cơ sở đào tạo.
Các trung tâm đào tạo tiếng Anh có uy tín trong nước và quốc tế.
Hội thảo là diễn đàn học thuật để các nhà khoa học, các giảng viên tiếng Anh.
Các cán bộ lãnh đạo quản lý đào tạo trong và ngoài lực lượng công an nhân dân trao đổi và thảo luận.
Làm rõ các chính sách giáo dục ngoại ngữ quốc gia theo tinh thần của đề án ngoại ngữ quốc gia 2020 trong giai đoạn 2017-2025.
Quán triệt các vấn đề có tính nguyên tắc trong tổ chức thực hiện đề án ở các học viện, nhà trường Công an Nhân dân.
Phân tích, đánh giá thực trạng và đề xuất các biện pháp nâng cao hiệu quả công tác dạy và học.
Công tác kiểm tra, đánh giá chất lượng đào tạo tiếng Anh theo khung ngoại ngữ quốc gia trong các học viện nhà trường Công an Nhân dân.
Các đề xuất giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động giảng dạy tiếng Anh trong các học viện nhà trường Công an Nhân dân.
Sẽ góp phần trực tiếp vào công tác đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao trong lực lượng công an nhân dân trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm, có những mặt trận âm thầm, không có sự xuất hiện của các loại vũ khí nóng.
Không thấy hình bóng của tội phạm, nhưng mặt trận ấy lại vô cùng nóng bỏng và diễn biến khó lường.
Chúng tôi muốn nói đến mặt trận đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao trên không gian mạng.
Thời gian qua, dư luận cả nước rúng động bởi một chuyên án đặc biệt của Công an tỉnh Phú Thọ được xác lập vào tháng 7 năm 2000.
Sự thành công của chuyên án là đã đánh sập một đường dây tổ chức đánh bạc trực tuyến trên mạng Internet.
Và góp phần vào sự thành công này có Đại úy Nguyễn Trung Đức, cán bộ phòng an ninh kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ.
Tháng 5 năm 2017, Công an tỉnh Phú Thọ tiếp nhận đơn trình báo của một phụ nữ trú tại phường Nông Trang, thành phố Việt Trì.
Về việc bị đối tượng sử dụng Facebook lừa đảo chiếm đoạt 110 thẻ cào điện thoại trị giá 55 triệu đồng.
Chỉ từ những thông tin trình báo.
Tưởng như rất bình thường ấy, nhưng bằng sự nhạy bén của một trinh sát.
Đại úy Nguyễn Trung Đức đã cùng đồng đội phát hiện những thủ đoạn tội phạm mới hoạt động cực kỳ tinh vi.
Chuyên án LOP 6 đã được Công an tỉnh Phú Thọ xác lập vào tháng 7 năm 2000.
Trải qua quá trình đấu tranh trong âm thầm lặng lẽ nhưng cũng vô cùng gian nan.
Có những giai đoạn, công tác điều tra tưởng như đã đi vào ngõ cụt, nhưng với tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm.
Đại úy Nguyễn Trung Đức cùng tập thể Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã lập nên chiến công đặc biệt xuất sắc.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án, đồng chí Đức đã phải chịu rất nhiều áp lực từ các đối tượng.
Từ việc lôi kéo mua chuộc bằng lợi ích vật chất, thậm chí bị đe dọa.
Nhưng đồng chí Đức đã thể hiện được bản lĩnh và đạo đức nghề nghiệp.
Đồng chí đã tổ chức đấu tranh.
Với các nhóm đối tượng phạm tội trên phạm vi toàn quốc, làm rõ số lượng và số tiền phạm pháp đặc biệt lớn.
Về cái yếu tố thành công của vụ án thì nó đòi hỏi rất là nhiều cái sự nỗ lực của trước mắt là tập thể.
Rồi sau đó là từng cá nhân được giao nhiệm vụ, và nhất là lực lượng trinh sát thì cái gì mở đầu, cái gì khó khăn tìm tòi ban đầu thì nó cũng sẽ rất là gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu mà không chịu khó.
Vượt qua và nỗ lực tư duy sáng tạo thì sẽ không bao giờ có thể đạt được, thu thập được những cái tài liệu cũng như là đạt được cái thành công trong cái quá trình là phá án cả.
Khó khăn thì quá nhiều.
Có mà để kể ra thì không hết được.
Nhưng mà nào thì vì một cái thông tin manh mối ban đầu nó rất là ít.
Rồi mình phải chịu khó đi tìm rất nhiều thông tin trên mạng cũng như ở ngoài quan hệ rồi.
Những cái lĩnh vực thực sự là.
Mình không được đào tạo nhưng mà mình cũng vẫn phải làm sao là mình phải có được thông tin.
Rồi thì trinh sát thì đi biền biệt suốt.
Ở nhà thì vợ với gia đình với con thì lúc nào cũng vắng mình ở nhà.
Không thường xuyên được.
Hai nữa là với công tác trinh sát thì nhiều khi cũng không chia sẻ được với ai mà vẫn cứ âm thầm lặng lẽ một mình.
Nói chung khi đấu tranh với tội phạm công nghệ cao ấy, cũng như là tội phạm kinh tế thì cơ bản là những người có trí thức.
Những người có trình độ cao về tiền bạc, về kinh tế thì họ rất là dồi dào.
Kể cả có những lần mà đi xác minh đơn thuần thôi, gọi là rất đơn thuần.
Là mình đến xác minh thông tin thôi, nhưng mà và họ sẵn sàng cho mình là hẳn một cái vali tiền.
Nhưng mà nói chung là đối với bản lĩnh và.
Cái quan điểm chính trị của mình thì mình đấu tranh với tội phạm là đấu tranh với tội phạm đến cùng.
Không, tuyệt đối không để bị mua chuộc, lôi kéo và cố gắng là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Và cũng nói thật sự là cũng rất đam mê.
Thế nên là dù khó khăn thì mình cũng sẽ cố gắng vượt qua và cũng sẽ tìm mọi cách để mà trau dồi được kiến thức.
Nếu bản thân những cán bộ chiến sĩ mà không chịu khó.
Sẽ dễ tụt lùi và sẽ không theo kịp được với công nghệ của thời đại.
Và từ đó thì cũng gặp rất nhiều khó khăn trong công tác phòng chống cũng như đấu tranh với tội phạm công nghệ cao.
Đang phát triển rất là mạnh hiện nay.
Đồng chí Đức mặc dù là một người đội trưởng trẻ nhưng mà rất có kinh nghiệm trong việc đấu tranh phòng chống các tội phạm công nghệ cao.
Đặc biệt là lĩnh vực chuyên môn nghiệp vụ thì đồng chí nắm rất chắc.
Ngoài ra thì trong cuộc sống thì đồng chí luôn là một tấm gương để cho đoàn viên thanh niên trong đơn vị học hỏi.